Thưa quý vị và các bạn, trước thông tin kíp phẫu thuật tại khoa chấn thương chỉnh hình 3 Bệnh viện Việt Đức.
Phẫu thuật nhầm chân cho bệnh nhân xảy ra vào chiều ngày 19 tháng 7.
Sáng nay, lãnh đạo bệnh viện đã chính thức xin lỗi bệnh nhân và gia đình.
Đồng thời đình chỉ toàn bộ kíp phẫu thuật cho bệnh nhân.
Theo lãnh đạo Bệnh viện Việt Đức, đây là trường hợp bệnh nhân nam 37 tuổi.
Nhập viện bị liệt thần kinh mác do tổn thương chân trái.
Sau khi hội chẩn, các bác sĩ đã tiến hành phẫu thuật chỉnh hình.
Tuy nhiên, trong quá trình mổ, thay vì mổ chân trái, phẫu thuật viên đã mổ nhầm chân phải.
Ngay lập tức các bác sĩ đã tiến hành phẫu thuật lại chân trái cho bệnh nhân.
Đến thời điểm hiện tại, bệnh nhân đã tỉnh táo và vết thương không có biểu hiện bất thường.
Tại cuộc họp báo sáng nay, lãnh đạo Bệnh viện Việt Đức đã công khai xin lỗi bệnh nhân bị mổ nhầm và mong gia đình thông cảm.
Các chi phí hiện tại và sau này liên quan đến bệnh nhân, bệnh viện sẽ miễn phí hoàn toàn.
Bệnh viện cũng đã đình chỉ toàn bộ kíp phẫu thuật mổ cho bệnh nhân.
Yêu cầu làm bản tường trình kiểm điểm để tìm ra khâu sai sót.
Bệnh viện cùng với lại khoa chấn thương chỉnh hình sẽ có cái trách nhiệm để theo dõi.
Để mà tiếp tục điều trị cho người bệnh trong cái quá trình hồi phục sau mổ.
Cũng như để theo dõi cái hoạt động của cái chân của người bệnh trong cái quá trình sau này để mà có những cái xử lý tốt nhất.
Và cái này thuộc về trách nhiệm bệnh viện Việt Đức.
Mặc dù rằng là không muốn xảy ra nhưng mà nó đã xảy ra.
Và đây là một cái sai sót của cái ekip chuyên môn của bệnh viện.
Về phía gia đình bệnh nhân cũng đã chấp nhận lời xin lỗi từ phía bệnh viện.
Hy vọng bệnh nhân sẽ nhanh chóng hồi phục sức khỏe sau khi mổ.
Bệnh viện cũng đã nói hết rồi.
Gia đình chỉ mong là sao là bệnh nhân sẽ hồi phục.
Làm sao nhanh nhất và tốt nhất để sau này có sức.

Bệnh viện cũng đã lập hội đồng kỷ luật.
Và sẽ có kết luận chính thức khi tìm ra nguyên nhân của sai sót trên.
Rà soát lại quy trình phẫu thuật trên toàn bệnh viện.